Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 7 năm 2019 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 37.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong hoạt động điều tra.
Xử lý các vụ án, vụ việc trong công tác quản lý, sử dụng vũ khí, đất đai, tài chính, tài sản và công tác cán bộ để nhiều cán bộ chiến sĩ bị xử lý hình sự.
Các đồng chí Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Khánh, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công an tỉnh.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh.
Đại tá Trần Thị Ngọc Thuận, Phó Bí thư Đảng ủy và các đồng chí là Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc.
Gồm Đại tá Ngô Minh Đức, Đại tá Lý Quang Dũng, Đại tá Nguyễn Văn Kim, Đại tá Nguyễn Xuân Kim.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Qua kiểm tra đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Hồ Văn Nam, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Đồng Nai.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong việc lãnh đạo, chỉ đạo hoạt động các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Hồ Văn Năm chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Trong việc giải quyết một số vụ án hình sự.
Vi phạm các ban thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai và các đồng chí nêu trên đã gây ra hậu quả rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải và một số cá nhân về các vi phạm khuyết điểm.
Đã được kết luận tại kỳ họp 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo các đồng chí.
Nguyễn Văn Công, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phạm Viết Muôn.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Trần Ngọc Thành, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách hai đồng chí Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông.
Nguyễn Nhật và đồng chí Nguyễn Ngọc Huệ, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Hàng hải Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải nhiệm kỳ 2011-2016 và đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian giữ cương vị Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Vũ Văn Ninh có vi phạm, khuyết điểm trong việc quyết định chủ trương thực hiện cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại các cảng Quy Nhơn, Quảng Ninh trái với kết luận của Bộ Chính trị.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính kiêm nhiệm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát để xảy ra vụ việc gây thiệt hại lớn tiền của nhà nước.
Nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý hình sự trong vụ án kinh tế bảo hiểm xã hội Việt Nam cho công ty cho thuê tài chính hai vay tiền.
Vi phạm của đồng chí Vũ Văn Ninh là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đỗ Thế Nhữ, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và đồng chí Nguyễn Đức Luyện, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh Đắk Nông.
Về trách nhiệm liên quan đến các vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông trong công tác giao đất, giao rừng, cho thuê đất, cho thuê rừng, quản lý bảo vệ rừng đã được kết luận tại kỳ họp 32 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Đỗ Thế Nhữ và đồng chí Nguyễn Đức Luyện.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Mạnh Cường, nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Nông.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông, đồng chí Nguyễn Mạnh Cường đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong tổ chức thực hiện dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh và trong đầu tư mua sắm, quản lý, sử dụng trang thiết bị y tế, gây thiệt hại ngân sách nhà nước, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
trong thời gian giữ cương vị bí thư đảng ủy giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh đắp nông đồng chí nguyễn mạnh cường đã thiếu trách nhiệm buông lỏng lãnh đạo trì đạo trì đạo thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong tổ chức thực hiện dự án đầu tư xây dự án đầu tư